Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Minh Tân là một xã miền núi nghèo của huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Người dân nơi đây tuy nghèo nhưng sống trọng nghĩa tình, hiếm khi xảy ra xô xát, cãi vã.
Thế nhưng cuộc sống bình yên của người dân xã Minh Tân đã bị xáo trộn kể từ ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Nguyên nhân bắt nguồn từ việc xác một người thiếu nữ được phát hiện với nhiều vết thương tại vùng đầu và mặt.
Vậy ai đã ra tay sát hại người con gái tội nghiệp này? Động cơ gây án của kẻ thủ ác là gì?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng đồng hành với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hải Phòng đi tìm lời giải cho vụ án nêu trên.
Sáng ngày 25 tháng 5 năm 2010, nghe tin con gái là Hoàng Thị Phượng về thăm gia đình.
Ông Hoàng Đình Hà.
Vội vã trở về nhà.
Về tới nơi nhìn quanh một lượt vẫn không thấy con đâu.
Tưởng con lên đồi, ông Hòa chạy lên tìm thì bất ngờ nhìn thấy một vũng máu.
Thấy vết máu, ông Hòa phát hiện con gái nằm bất tỉnh trong căn bếp nhỏ, bỏ hoang.
Với nhiều thương tích ở đầu và mặt.
Quá hoảng sợ, ông báo với chính quyền địa phương.
Khi vào tới ngõ của nhà nạn nhân thì chúng tôi thấy ở sân rất nhiều vết máu.
Từ vết máu đó là chúng tôi theo cái vết máu chúng tôi đi ngược lên trên đằng sau ra nhà của nạn nhân.
Từ đấy thì thấy có một vũng máu nằm ở cái rãnh nước ở trên rìa núi.
Từ rãnh nước đấy thì chúng tôi lại nhìn xuống thì thấy có một vết trượt qua bờ rào.
Và lại có cả một cái.
Dây buộc tóc của phụ nữ rơi văng ra ngoài.
Thế từ đó chúng tôi đi xuống phía dưới vào nhà của một ông tên là Đỗ Đức Ân.
Nhà bỏ hoang, nhà bếp.
Thì chúng tôi vào nơi thì thấy có một nạn nhân đang ngồi trong góc nhà.
Khi ngồi trong góc nhà rồi thì xác định đây là nạn nhân là Hoàng Thị Phượng.
Vì được tin báo thì chúng tôi có mở cái áo ra thì thấy cháu Phượng đã tử vong.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của vụ án, công an xã Bình Tân đã báo cáo sự việc lên cấp trên.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp với viện kiểm sát thành phố.
Và các đơn vị nghiệp vụ khác nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Hiện trường vụ án là căn bếp bỏ hoang của gia đình anh Đỗ Đức Ân tại xóm 10, thôn Ao La, xã Minh Tân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân chết trong tư thế dựa lưng vào tường.
Xung quanh nạn nhân là nhiều vũng máu.
Cơ quan điều tra đã lấy mẫu máu và gửi đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để truy nguyên nguồn gốc.
Quá trình khám nghiệm và mổ tử thi.
Cho thấy nạn nhân bị đa chấn thương vùng đầu, vỡ hộp sọ dẫn đến tử vong. Căn.
Mũi trinh sát thứ nhất nhận nhiệm vụ truy tìm vật chứng của vụ án bao gồm chiếc xe máy, điện thoại và các loại giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Mũi trinh sát thứ hai phối hợp với công an huyện Thủy Nguyên tiến hành rà soát khoanh vùng những đối tượng cộng cán trong vùng.
Mũi trinh sát thứ ba tiếp cận những hộ dân sinh sống quanh khu vực, hiện trường để tìm nhân chứng cho vụ án.
Các mũi trinh sát còn lại được bố trí đến nhà, nơi làm việc, nơi thuê trọ của chị Phượng để tìm các mối quan hệ cũng như thời gian biểu của nạn nhân.
Đêm 24 và rạng sáng ngày 25 tháng 5. Bởi vì đó là thời điểm buổi trưa và nhân dân ở cái khu vực đó thì chủ yếu là họ đi làm các cái ngành nghề dịch vụ để không có mặt tại gia đình. Gần như là các hộ gia đình.
Cửa, không có người ở nhà. Thế nên là cái công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để tố giác tội phạm là một đặt ra là hết sức phức tạp và khó khăn cho lực lượng chức năng nhiệm vụ.
Cơ quan điều tra đã tiếp xúc với một gia đình sát vách nhà nạn nhân thì người này cho biết sáng sớm ngày 25 tháng 5, bà và con trai đều rời nhà đi làm nên không biết về vụ việc.
Đến trưa về nhà ăn cơm thì mới nghe tin.
Tuy nhiên, người con trai của bà này cung cấp cho cơ quan điều tra một thông tin có liên quan đến vụ án.
Đó là nạn nhân có quan hệ tình cảm với một người đàn ông.
Tên Quy ở thôn kế bên.
Anh này cũng bày tỏ quan điểm hung thủ cũng phải từ nơi khác đến.
Chứ người dân trong thôn sống rất tình nghĩa.
Vì thế không có chuyện tàn sát lẫn nhau.
Dựa vào thông tin của hàng xóm nạn nhân cung cấp, cơ quan điều tra đã mời anh BDQ đến làm việc.
Anh Quy cho biết sáng sớm ngày 25 tháng 5, chị Phượng có điện thoại cho biết sẽ về nhà.
Nhưng hôm đó Quy có ca trực ở nhà máy nhiệt điện Hải Phòng.
Nên không gặp được bạn gái.
Đến đầu giờ chiều cùng ngày thì Quy nhận được tin dữ.
Đại diện nhà máy nhiệt điện Hải Phòng sau đó cũng xác nhận với cơ quan điều tra về thời gian biểu của Quy trong sáng ngày 25 tháng 5.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận mẫu máu thu giữ được tại hiện trường là máu của chị Hoàng Thị Phượng.
Việc này đồng nghĩa với việc hung thủ không để lại dấu vết tại hiện trường.
Và kẻ sát nhân vẫn là một ẩn số đối với cơ quan điều tra.
Không chùn bước.
Ban chuyên án tập trung lực lượng ra soát hàng loạt nam.
Thanh niên độ tuổi từ 18 đến 40 sinh sống quanh khu vực hiện trường vụ án và trong toàn xã Minh Tân.
Chúng tôi xác định và tập trung vào các đối tượng thanh niên.
Phối hợp cùng với công an xã Minh Tân, công an huyện yêu cầu tổng rà soát một loạt các đối tượng từ với bán kính bắt đầu từ xung quanh khu hiện trường cho đến mở rộng toàn bộ khu vực xã Minh Tân.
Xuất hiện có khoảng 16 đối tượng có độ tuổi từ 18 cho đến 40.
Tất cả các đối tượng có mặt ở khu vực trong xã Minh Tân độ tuổi đó đều được triệu tập lên xã.
Và những đối tượng không có mặt ở địa phương thì đều được xác minh nóng.
Chúng tôi sẽ xác minh qua đường điện thoại, qua những thông tin của gia đình để liên hệ với các đối tượng và loại dần.
Mỗi trinh sát nhận nhiệm vụ truy tìm vật chứng của vụ án chia thành nhiều nhóm nhỏ, thay nhau tiếp cận các cửa hàng cầm đồ mua bán xe máy hay điện thoại cũ trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Nhiều giờ trôi qua, trí và lực của các đồng chí trong ban chuyên án đã bỏ xa không ít. Song danh tính của.
Tiếp tục đẩy mạnh truy tìm các vật chứng liên quan vụ án, các trinh sát đã tìm thấy chiếc xe máy của nạn nhân tại một cửa hàng mua bán xe máy cũ tại xã Phục Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Chủ cửa hàng khai đã mua chiếc xe này với giá 12 triệu đồng từ một thanh niên có dáng người gầy ốm, da ngăm đen, nói giọng thủy nguyên.
Cùng ngày, các trinh sát tiếp tục tìm ra chiếc điện thoại của nạn nhân tại một cửa hàng điện thoại tại xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên.
Tuy nhiên, cũng giống chủ cửa hàng mua bán xe máy cũ ở Phục Lễ, chủ cửa hàng cũng không có nhiều thông tin về người thanh niên đã xuất hiện tại cửa hàng của họ trong.

Việc tìm thấy các vật chứng của vụ án giúp cơ quan điều tra nhận định đối tượng số 1 của vụ án nhiều khả năng là người thanh niên đã xuất hiện tại những địa điểm trên.
Ban chuyên án đã tìm kiếm và xác minh những nam thanh.
Niên có hình dáng giống như miêu tả của các nhân chứng.
Kết thúc quá trình thẩm vấn hàng chục đối tượng nghi vấn, cơ quan điều tra đã rút ngắn danh sách xuống còn 3 người.
Trong đó có một người làm nghề sửa chữa xe máy, sinh sống gần hiện trường vụ án và có quen biết với gia đình nạn nhân.
Đây chính là người thanh niên mà cơ quan điều tra đã tiếp xúc ngay khi vụ án được phát hiện và cũng chính anh ta cung cấp thông tin về mối quan hệ, tình cảm của nạn nhân.
Theo tài liệu trinh sát thì thời gian.
Đây, anh này thường xuyên đánh bạc tại một sới bạc lớn trên địa bàn Thủy Nguyên và thua tới hàng chục triệu đồng.
Các điều tra viên thận trọng tiến hành xác minh mọi di biến động.
Người thanh niên kể trên trước, trong và sau thời gian xảy ra án mạng.
Những người dân sinh sống quanh tiệm sửa chữa xe máy của anh này tại xóm Lê Lợi, xã Minh Tân cho cơ quan điều tra biết.
Sáng ngày 25 tháng 5 có thấy anh này ra mở cửa hàng đến 8 giờ lại sập cửa đi đâu không rõ.
Khoảng hơn một giờ sau quay lại cửa hàng.
Và đem đốt một số vật dụng trước cửa tiệm.
Chiều cùng ngày không thấy cửa tiệm mở.
Những ngày tiếp theo cửa tiệm tiếp tục đóng.
Mở cửa rất thất thường.
Lần đầu mà đưa đối tượng Phú vào diện nghi vấn để mà gọi hỏi, để đấu tranh.
Đối tượng Phú rất là bình tĩnh.
Không có một cái biểu hiện gì tỏ ra run sợ hay là lo lắng cả.
Đối tượng thể hiện là rất bình tĩnh và thể hiện mình là người vô can.
Sau khi chúng tôi làm việc xong thì đối tượng Phú còn xin phép.
Bảo các anh đã làm xong chưa?
Để em còn về em phục vụ đám ma.
Thế nhưng mà vì còn những cái biểu hiện khác.
Nên là chúng tôi vẫn đặt đối tượng Phú vào cái diện nghi vấn.
Và vẫn phải theo dõi giám sát các biểu hiện khi quá trình đối tượng ở đám ma.
Và cũng tránh trường hợp là đối tượng sau khi về có thay đổi tư tưởng.
Ý định đối tượng bỏ trốn thì sẽ gây khó khăn cho công tác điều tra, công tác truy bắt.
Song song với việc theo dõi từng di biến động của đối tượng.
Cơ quan điều tra đã cung cấp ảnh của đối tượng để các nhân chứng gồm chủ cửa hàng mua bán xe máy.
Điện thoại nhận diện.
Thì cả hai đều cho biết người thanh niên đã bán xe máy và điện thoại cho họ.
Có nhiều điểm tương đồng với người trong ảnh.
Cũng được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Và của tất cả các cơ quan, sự phối hợp của Viện Kiểm sát rồi là các phòng ban của công an thành phố.
Sau khi đã đủ căn cứ thì đề xuất để ra lệnh bắt đối tượng Phú.
Lệnh kiểm tra hành chính được kiểm tra diễn ra cùng lúc.
Tại gia đình Phú và cửa hàng xe máy.
Sau quá trình tìm kiếm cẩn trọng.
Cơ quan điều tra thu giữ được một sim điện thoại ở tiệm sửa chữa xe máy.
Tại nhà Phú, các điều tra viên thu giữ được một chiếc áo có dấu vết nghi là máu.
Chiếc áo này đã được chuyển giao cho bộ phận khoa học hình sự để truy nguyên nguồn gốc vết tích máu.
Khi trinh sát cho cái sim này nên vào máy mình kiểm tra.
Thì chính là sim của điện thoại của chị Phượng.
Mà sim điện thoại chị Phượng mà xuất hiện tại cái quán sửa xe máy của Phú.
Thì Phú không thể nào giải thích được.
Mà cái quán, cái sim điện thoại nó không phải nằm ở cái cửa sổ đấy, nó không phải được.
Nó không phải phía ngoài mặt đường.
Mà cái phía đấy nó quay vào trong một cái khu vườn của đầu hồi nhà.
Thế là Phú không giải thích được.
Chính những cái tài liệu chúng tôi liên tục xác định như thế.
Thì Phú đã phải không có con đường nào khác.
Phải cúi đầu nhận tội.
Phú khai nhận đã giúp sức cho anh họ là Chiến sinh năm 1986 cùng thôn sát hại chị Phượng.
Để cướp xe máy và tư trang của nạn nhân đem bán lấy tiền tiêu.
Phú khai thêm, Phú chỉ ra tay đập gục chị Phượng.
Còn Chiến mới là người đánh chết nạn nhân.
Sau đó mang xác nạn nhân đi giấu.
Trước tình tiết mới, cơ quan điều tra tiến hành xác minh thanh niên có tên Chiến thì được biết.
Chiến vốn bị bệnh động kinh từ nhỏ, đầu óc.
Không được tỉnh táo như người thường.
Trong khi cơ quan điều tra đang tiến hành xác minh.
Thì Phú nằng nặc xin được nhận hết tội, miễn là cơ quan công an tha tội cho anh họ của hắn.
Được triệu tập lấy lời khai, Chiến lắc đầu ngoài nguậy.
Một mực khẳng định không biết.
Không giết ai khiến công tác điều tra trở nên phức tạp hơn.
Với quyết tâm không để lọt tội phạm nhưng cũng không để người vô tội bị hàm oan.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hải Phòng thận trọng tiến hành xác minh thời gian biểu của Chiến trong sáng ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời lấy lời khai của người thân và người dân đã tiếp xúc với Chín trong ngày hôm đó.
Bố mẹ là khẳng định là Chiến ở nhà, chơi ở nhà.
Và gia đình khẳng định và hàng xóm có nhìn thấy là Viễn vẫn chơi ở nhà.
Cho đến khi gia đình gặp được cái thông tin.
Lấy được nhận được thông tin là của mẹ của Phú là thông báo ở nhà.
Xóm là xảy ra cái trường hợp đấy.
Thì gia đình mới đi xem.
Thế nên là chúng tôi đã loại trừ được cái hướng về chiến.
Qua cái tài liệu điều tra xác minh, căn cứ vào cái lời khai và cái chứng cứ ngoại phạm của người anh họ của Phú.
Quay lại đấu tranh lại với Phú thì Phú buộc phải thừa nhận là cái việc đấy là Phú đã khai báo gian dối.
Về cái việc có đồng phạm.
Vào lúc mà Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã phát hiện dấu vết máu trong chiếc áo phông phát hiện là máu người và là máu của nạn nhân Phượng.
Một lần nữa, Phú không thể lý giải máu của nạn nhân lại dính trên áo của mình.
Cuối cùng hắn phải cúi đầu thừa nhận là hung thủ duy nhất ra tay sát hại chị Phượng.
Do ham hố cờ bạc, Phú nợ như chúa trộm.
Liên tục bị các chủ nợ.
tám h ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn mười phú nhìn thấy chị phượng đang điều khiển xe máy về nhà

thấy chỉ có một mình chị phượng vũ quyết định ra tay
Phú cầm ống tuyếp sắt đập vào đầu khiến Phượng ngã gục.
Thấy Vượng nằm im, Phú túm cổ áo lôi ngược nạn nhân lên đồi.
Tại đây, thấy Phượng còn sống, Phú cầm tuyếp sắt đập cho Phượng chết hẳn rồi lấy đi điện thoại của nạn nhân.
Sau khi giấu xác nạn nhân vào bên căn bếp bỏ hoang của nhà cây bên.
Phú quay lại nhà nạn nhân, lấy đi chiếc xe máy cùng toàn bộ tư trang của chị Phượng.
Hắn tháo sim từ chiếc điện thoại của nạn nhân, sau đó lục ví nạn nhân lấy đi 230.000 đồng còn lại.
Toàn bộ giấy tờ tùy thân của nạn nhân hắn đem đốt.
Cùng ngày, Phú đem bán điện thoại và xe máy của nạn nhân tổng cộng được 12 triệu 600 ngàn đồng.
Khi xác chị Phượng được phát hiện, Phú vẫn mò ra hiện trường nghe ngóng tình hình.
Xuống vào đòi xem khám nghiệm tử thi, lăng xăng giúp gia đình nạn nhân tổ chức tang lễ.
Để đánh lạc hướng cơ quan điều tra nhằm tạo vỏ bọc hoàn hảo cho bản thân.
Thế về vấn đề này thì ngay từ khi là Phú thực hiện hành vi là giết chị Phượng và lấy tài sản.
Thì Phú đã biết rằng là có khả năng là cái khung hình phạt của mình là rất là nặng.
Nếu như bị cơ quan điều tra hoặc là các cơ quan pháp luật phát hiện.
Thì Phú đã nghĩ đến một cái người là người em.
Tại cơ quan điều tra thì Phú cũng đã tâm sự hoặc đã khai báo rõ phần này.
Nhưng là vì nghĩ rằng là để đổ tội cho Chiến là người thực hiện hành vi.
Và Phú chỉ với vai trò là giúp sức.
Với vai trò giúp sức thì Phú sẽ định hướng được rằng là khung hình phạt đối với mình nó sẽ nhẹ đi hơn.
Nhiều so với người trực tiếp vừa thủ ác vừa là chủ mưu.
Thế nên là Phú đã đổ cho Chiến và biết rằng là Chiến là người không bình thường.
Trong quá trình công tác thì chúng tôi cũng đã va vào rất nhiều đối tượng gây ra.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng cũng là giết người và giết cướp tài sản.
Thế nhưng Phú là một trong những đối tượng rất là lạnh lùng.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra cảnh sát Hải Phòng đã có đủ cơ sở khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Phú về các tội giết người, cướp tài sản.
Quy định tại Điều 93 và 133 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trong những tháng ngày chờ thi hành, Phú không đêm nào có thể chợp mắt vì nỗi ám ảnh tội lỗi.
Những tử tù trong khu biệt giam đặt cho Phú biệt danh tử tù sợ bóng tối.
Bởi hễ màn đêm buông xuống là hắn lại gào khóc thảm thiết.
Thế mới thấy tội ác không chỉ trả giá bằng bản án của luật pháp.
Mà lương tâm của kẻ phạm tội cũng sẽ bị dày vò từng phút, từng giây cho đến khi phải lìa xa sự sống.